Thưa quý vị, ngày 8 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tiếp tục ký ban hành công điện số 34.
Về việc tập trung bảo đảm cấp nước sinh hoạt cho người dân trong các đợt xâm nhập mặn cao điểm tại đồng bằng sông Cửu Long.
Để bảo đảm cung cấp nước sinh hoạt cho người dân, chủ động ứng phó với các đợt xâm nhập mặn thời gian tới.
Công điện của Thủ tướng yêu cầu các bộ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Bộ Xây dựng, Bộ Thông tin và Truyền thông và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nhất là các địa phương có hộ dân bị ảnh hưởng của xâm nhập mặn như các tỉnh Bến Tre, Tiền Giang, Kiên Giang, Long An, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau.
Không được lơ là chủ quan, tổ chức theo dõi sát tình hình, tiếp tục thực hiện nghiêm túc, quyết liệt.
Có hiệu quả các biện pháp ứng phó với nắng nóng, hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tổ chức ra soát, nắm chắc thông tin tình hình về từng khu vực, từng ấp, xóm, từng hộ dân trên địa bàn.
Có nguy cơ xảy ra thiếu nước sinh hoạt, nhất là các hộ dân sống ở vùng ven biển, cuối nguồn cấp nước, khu dân cư trên các cù lao.
Để có các phương án cụ thể, phù hợp nhằm bảo đảm nguồn nước sinh hoạt cho người dân, kiên quyết không để người dân không có nước sinh hoạt.
Tổ chức rà soát các nguồn nước ngọt dự trữ trên địa bàn để có phương án cân đối điều hòa nguồn nước ngọt.
Phục vụ sinh hoạt và sản xuất phù hợp với điều kiện nguồn nước thực tế tại từng địa bàn.
Trường hợp không thể đáp ứng đủ các nhu cầu dùng nước thì phải ưu tiên sử dụng nguồn nước ngọt phục vụ cấp nước cho sinh hoạt của người dân và các nhu cầu thiết yếu khác.
Chủ tịch Ubnd các tỉnh, thành phố chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ nếu để xảy ra tình trạng người dân không có nước sinh hoạt.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường tiếp tục chỉ đạo cơ quan chức năng theo dõi sát diễn biến dự báo.
Cung cấp thông tin kịp thời, chính xác về tình hình nguồn nước, xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long.
Để cơ quan chức năng, các địa phương và người dân biết chủ động thực hiện các biện pháp phòng ngừa, ứng phó phù hợp, tránh hoang mang, không để xảy ra bị động bất ngờ.
Dự báo của các cơ quan chuyên môn thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn từ nay đến giữa tháng 5 năm 2000.
Tại đồng bằng sông Cửu Long có thể xuất hiện 3 đợt xâm nhập mặn, nguy cơ thiếu nước ngọt phục vụ sinh hoạt của người dân có thể tiếp tục xảy ra.
Nhất là tại các khu vực trên các cù lao, đặc biệt trong bối cảnh nguồn dự trữ nước ngọt đã suy giảm sau những đợt nắng nóng, hạn hán, xâm nhập mặn kéo dài.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa có quyết định số 824 phân bổ nguồn kinh phí sự nghiệp gần 27,5 tỷ đồng do Trung ương bổ sung cho ngân sách tỉnh năm 2024.
Để hỗ trợ các đơn vị địa phương thực hiện chương trình phát triển lâm nghiệp bền vững năm 2024.
Từ nguồn ngân sách này, 24 tỷ đồng sẽ hỗ trợ các địa phương, đơn vị thực hiện các hạng mục bảo vệ rừng, khoán bảo vệ rừng.
Khoanh nuôi xúc tiến tái sinh và hỗ trợ cộng đồng vùng đệm. 3,4 tỷ đồng thực hiện cấp chứng chỉ rừng, trồng cây phân tán.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, Ban quản lý vườn quốc gia sông Thanh.
Ủy ban nhân dân các địa phương liên quan chịu trách nhiệm về tính chính xác của nội dung, diện tích, kinh phí đề nghị phân bổ.
Sử dụng kinh phí đúng mục đích, hiệu quả. Sở Tài chính, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Kho bạc Nhà nước tỉnh.
Lập thủ tục cấp kinh phí và hướng dẫn thực hiện thanh quyết toán theo đúng quy định.